các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng liên quan đến lĩnh vực y tế, theo thông tư mới của Bộ Y tế sẽ có hiệu lực từ ngày mai 21 tháng 2, mức giá trần xét nghiệm COVID-19 sẽ giảm tối đa khoảng 30% so với giá hiện hành.
Theo thông tư mới nhất này, giá dịch vụ xét nghiệm nhanh mẫu đơn tối đa không quá 78.000 đồng một xét nghiệm, xét nghiệm bằng máy miễn dịch tự động hoặc bán tự động, mẫu đơn tối đa không quá 178.900 đồng một xét nghiệm.
Về xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real time RT-PCR.
Mẫu đơn có giá tối đa là không quá 501.800 đồng một xét nghiệm.
Thông tin mới nhất về vụ nam sinh lớp 9 bị đâm tử vong tại Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước hiện đang tạm giữ 4 đối tượng chỉ mới 16 tuổi để phục vụ điều tra.
Lê Văn Chiến, Lý Văn Bi, Hồ Nhật Hào và Phạm Khánh Hưng khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân nên vào trưa ngày 19 tháng 2,
Đối tượng đã đứng chờ nạn nhân ở cổng trường trung học cơ sở Nguyễn Du.
Vào giờ tan học, khi thấy nạn nhân, cả nhóm đã lao vào đánh hội đồng, trong đó một đối tượng đã rút dao ra đâm.
Sau khi gây án, cả nhóm bỏ trốn, còn nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Đến chiều cùng ngày, Hồ Nhật Hào đã đến cơ quan công an đầu thú, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau một thời gian theo dõi vào tối qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phối hợp với các đơn vị liên quan bắt quả tang Lê Văn La, chú thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy giá trị gần 2 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp xe taxi do La điều khiển, công an thành phố đã phát hiện 3 kg ketamin được ngụy trang trong những túi trẻ khô.
La khai nhận làm nghề lái taxi và được một người thuê vận chuyển ma túy với giá từ 2 triệu đồng, tùy vào số lượng chuyến hàng.
Trong chuyến hàng này, Lê Văn La liên hệ với một đối tượng chưa rõ lai lịch ở Quảng Trị để lấy ma túy về Quảng Nam.
Và chọn Đà Nẵng làm nơi giao dịch. Tuy nhiên đã bị công an thành phố phát hiện bắt giữ. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối tượng Phạm Quốc Dinh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Thới Hậu B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày.